Vận chuyển trái phép 14 bánh heroin, đối tượng Giàng A Thỏ trú tại bản Nacosa 3, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Vừa bị tổ công tác liên ngành gồm lực lượng công an và cục Hải quan tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Hồi 19 h ngày mười tháng 6, tổ công tác liên ngành đang làm nhiệm vụ theo kế hoạch tại khu vực thuộc bản Hủy Sái Lương, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé.
Thì phát hiện và bắt quả tang đối tượng Giàng A Thỏ đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ bao gồm 14 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thò khai nhận số ma túy trên mua của một người Lào tại khu vực biên giới.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Hiện chuyên án đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng.